Chính sách hỗ trợ kích cầu du lịch Quảng Ninh năm 2020 trị giá khoảng 200 tỷ đồng.
Đã được Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa 13 thông qua tại kỳ họp thứ 17.
Diễn ra vào ngày 14 tháng 5 với 100% đại biểu đồng thuận.
Tỉnh Quảng Ninh sẽ miễn phí vào các điểm tham quan cho tất cả các khách du lịch.
Cả trong nước và quốc tế tham quan Vịnh Hạ Long không áp dụng cho vé ngủ đêm.
Bảo tàng Quảng Ninh, khu di tích danh thắng Yên Tử trong tháng 5 và các ngày lễ trong năm hai nghìn hai mươi.
Áp dụng chính sách mua hai vé được miễn phí một vé tham quan cho du khách.
Tại các điểm tham quan trên trong các ngày còn lại của tháng 6, tháng 7 năm 2020.
Hành khách các chuyến bay đi và đến qua cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Sẽ được miễn vé tuyến xe buýt chất lượng cao từ cảng hàng không này.
Đến thành phố Hạ Long và Dốc Đỏ của thành phố Uông Bí và ngược lại.
Thời gian thực hiện từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Thời hạn có hiệu lực chính sách hỗ trợ kích cầu du lịch tỉnh Quảng Ninh năm 2020.
Sẽ bắt đầu từ ngày 15 tháng 5.